Tại Hải Phòng, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với Bộ Tư lệnh Quân khu 3.
9 tháng đầu năm, các đơn vị của quân khu đã thực hiện tốt nghị quyết 12 của Đại hội Đảng.
Tập trung lãnh đạo chỉ đạo lực lượng vũ trang quân khu hoàn thành nhiệm vụ.
Duy trì nghiêm các nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu, chủ động phòng chống thiên tai, công tác xây dựng lực lượng.
Và tuyển quân bảo đảm quân số, hoàn thành tốt nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, an ninh trật tự.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những thành tích.
Mà Bộ Tư lệnh Quân khu 3 đã đạt được trong thời gian qua.
Đề cập tới vấn đề Biển Đông, Thủ tướng nhắc nhở vấn đề Biển Đông không được mất cảnh giác.
Nhưng cũng không hình sự hóa vấn đề về Biển Đông, phải giữ gìn hòa bình. Chúng ta phải có bước đi, bước đi, bước đi. Chúng ta nhân văn, chúng ta nhìn thấy cái xu hướng của loài người để mà làm việc với bạn, tôn trọng bạn mà bạn cũng thực sự tôn trọng ra như các cái phản ánh của các phương tiện mà chúng ta các.
Quân khu 3 có nhiệm vụ đặc biệt quan trọng trong bảo vệ địa bàn sung yếu trong thời chiến cũng như hòa bình.
Trụ cột của Đảng và Nhà nước là kinh tế xã hội, quốc phòng, an ninh.
Tuy chúng ta đang sống trong hòa bình, nhưng việc củng cố vị thế quốc phòng an ninh vẫn là trọng yếu.
Thao trường đổ nhiều mồ hôi thì chiến trường ít đổ máu.
Diễn tập huấn luyện tốt thì không thì chúng ta đỡ tổn thất nhiều.
Vừa tôi thấy quân khu 3 này các ông chí rất tích cực phối hợp Bộ Quốc phòng trong việc.
Tìm kiếm cứu nạn, nhất là mấy chiếc máy bay chúng ta bị sự cố vừa rồi.
Tôi phải cảm ơn Trung Quốc đấy, họ hỗ trợ mình đấy.
Nhưng mà các lực lượng chúng ta cũng phải chú ý cái này.
Thì tôi đề nghị cái năng lực này, duy trì năng lực kỹ thuật.
Các phương tiện vật chất hậu cần sẵn sàng chiến đấu, phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn, bảo đảm an toàn tuyệt đối về người.
Vũ khí, trang bị kỹ thuật và an toàn vũ khí đạn dược.
Thủ tướng yêu cầu cán bộ chiến sĩ quân khu 3 cần tăng cường kỷ luật, kỷ cương trong quân đội.
Cần rèn luyện kỷ luật để đáp ứng được yêu cầu trong phát triển kinh tế xã hội hiện nay.
Rèn luyện đạo đức, kỷ luật, kỷ cương theo gương Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Thủ tướng cũng yêu cầu cần chủ động làm tốt công tác hậu phương quân đội.
Xây dựng chế độ chính sách cho các gia đình còn khó khăn, đồng thời chú trọng quốc phòng toàn dân.
Thủ tướng đề nghị cần quan tâm đến chế độ dinh dưỡng cho chiến sĩ và sĩ quan trong quân đội.
Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ sẽ tạo điều kiện tốt nhất về tài chính cũng như trang thiết bị.
Để quân khu 3 cũng như lực lượng quân đội có điều kiện luyện tập và xây dựng lực lượng tốt hơn.